Liên quan đến vụ hỏa hoạn khiến 4 căn nhà dân bị cháy rụi và hai căn nhà liền kề bị hư hỏng.
Xảy ra vào rạng sáng ngày 9 tháng 11, Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau cho biết.
Đang khám nghiệm hiện trường để xác định nguyên nhân vụ việc.
Trước đó vào 2 giờ 20 phút sáng cùng ngày, người dân tại xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời, Cà Mau.
Phát hiện hỏa hoạn xảy ra tại một trong 4 căn nhà là những hộ kinh doanh, mua bán hàng điện tử.
Điện thoại, buôn bán gạo, dụng cụ câu cá, gia công, mua bán đồ nhôm và làm tóc trang điểm cô dâu.
Ngay lập tức, người dân đã hô hoán tiến hành dập lửa và báo tin cho cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, do ngọn lửa bùng phát nhanh nên mặc dù lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt kịp thời.
Nhưng sau gần 1 giờ đám cháy mới được dập tắt.
Hậu quả vụ cháy làm 4 căn bị thiêu rụi và làm hư hỏng 2 căn liền kề, nhưng may mắn không có thiệt hại về người.
Cũng trong sáng ngày 9 tháng 11, lãnh đạo địa phương đã có mặt kịp thời.
Động viên chia sẻ với người dân và hỗ trợ cho hộ bị cháy hoàn toàn 5 triệu đồng, hộ bị thiệt hại 3 triệu đồng.